Tương tự, ông Phạm Văn Việt cũng cho rằng tình trạng khan hiếm lao động sẽ dần được giải quyết bởi chính phủ đã xác định doanh nghiệp là chủ thể, còn người lao động là trung tâm trong phòng chống dịch.
Với ngành dệt may thành phố Hồ Chí Minh, để đáp ứng bộ tiêu chí an toàn, các doanh nghiệp phải cắt giảm công suất và chỉ cần một nửa lực lượng lao động so với trước.
Do đó, mức thiếu hụt không quá nặng nề, chỉ khoảng 20% lao động phổ thông.
Nếu có thể bổ sung từ nay đến hết tháng 10 thì tình hình sẽ ổn định trở lại, ông đánh giá.
Vị này cho rằng.
Khai hiệu quả các gói an sinh và khai thông biên giới các tỉnh, thành sẽ tạo điều kiện cho người lao động quay trở lại.
Trong khi chờ cơ quan chức năng tháo gỡ những nút thắt này.
Các doanh nghiệp cũng phải tự đưa ra giải pháp để giữ chân lao động sẵn có, đồng thời thu hút những lao động cũ và mới.
Poyuan Việt Nam cho biết vẫn trả lương cho công nhân không thể đi làm từ tháng 6 đến tháng 9.
Mức 50% lương tối thiểu và bảo hiểm xã hội tiếp tục được duy trì.
Hiện doanh nghiệp đang nỗ lực.
Vaccine cho toàn bộ công nhân để họ có thể đi làm trở lại.
Còn ở góc nhìn của ông Phạm Văn Việt.
Lao động quay lại thành phố sẽ gặp vấn đề lớn nhất là chỗ ở.
Do đó, doanh nghiệp nên cố gắng bố trí chỗ ở, có thể tiếp tục thực hiện ba tại chỗ.
Chính quyền địa phương có thể hỗ trợ cho doanh nghiệp mượn các trung cư, trường học, ký túc xá đang bỏ trống.
Làm nơi cư trú tạm thời cho người lao động.
Trong khi đó, với ông Nguyễn Chánh Phương, vấn đề tâm lý lại rất quan trọng.
Đặc biệt với những người lao động đã và đang là F.
Ngay tại doanh nghiệp của mình, ông Phương cho biết luôn cố gắng giữ liên lạc với nhân sự này.
Đồng thời, thường xuyên chăm sóc sức khỏe tinh thần và hỗ trợ họ về nhu yếu phẩm.
Còn theo ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm.
Cho biết đã có 9.200 doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, hiện nay số lao động ở khu chế xuất, khu công nghiệp chỉ đạt 56.
Khu công nghệ cao.
Đó là bài toán lớn với thành phố khi nhiều người lao động về quê theo nguyện vọng, ông Hải đánh giá.
Song song với đó, người lao động nên bình tĩnh, ổn định tư tưởng, tâm lý làm việc.
Cùng doanh nghiệp vượt khó, ổn định sản xuất.
Không nên chia sẻ những thông tin thất thiệt hoặc tin vào các thông tin không chính thống.
Ảnh hưởng đến việc làm, cuộc sống của mình.
Ngoài ra, về lâu dài, nếu doanh nghiệp không có đủ nguyên liệu sản xuất, cho lao động tạm nghỉ.
Thì tìm kiếm nguồn hàng.
Với quyết tâm, mục tiêu chung.
Liên đoàn Lao động cùng Sở Lao động Thương binh Xã hội và các ngành chức năng.
Sẽ chung tay phối hợp thực hiện các giải pháp tối ưu nhất.
Nhằm hỗ trợ người lao động, giúp người lao động ổn định đời sống.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Các doanh nghiệp, địa phương đã đề ra những giải pháp quyết liệt, mạnh mẽ.
Vừa quyết tâm phòng chống dịch bệnh, vừa tập trung tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy sản xuất, kinh doanh.
Đảm bảo an sinh xã hội và đời sống người dân.
Nỗ lực phấn đấu cao nhất, thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Cần khẩn trương tập trung giải quyết các vướng mắc về lao động.
Đồng thời, đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền.
Và các giải pháp để động viên tinh thần của người lao động.
Có phương án hỗ trợ, đào tạo lao động phù hợp.
Và hỗ trợ người lao động bị thôi việc, mất việc làm.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín và hỗ trợ doanh nghiệp.
Tìm nguồn lao động thay thế trong trường hợp thiếu hụt lao động.
Chuyên gia nước ngoài.
Thưa quý vị, tình trạng thiếu hụt lao động.
Sẽ khiến các doanh nghiệp phía Nam rơi vào thế khó.
Không thể ổn định hoạt động.
Vì vậy, để doanh nghiệp không rơi vào tình trạng lao đao.
Hấp hối vì thiếu hụt lao động.
Cần có các giải pháp và chính sách kịp thời.
Giải quyết vấn đề lao động.
Thưa quý vị, báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.